Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hải Phòng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng tiếp xúc cử tri huyện Kiến Thụy, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang thông tin tới cử tri về tình hình thế giới và trong nước, nhất là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân như biến đổi khí hậu và sự phát triển khoa học công nghệ.
Phó Thủ tướng đề nghị tập thể lãnh đạo thành phố Hải Phòng đoàn kết, các cấp ngành phối hợp chặt chẽ, tiếp tục phát huy điểm sáng về thực hiện an sinh xã hội, trật tự an toàn xã hội, đề án 06, sắp xếp đơn vị hành chính.
Đối với ý kiến của các cử tri là những vấn đề thuộc thẩm quyền của thành phố, Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo thành phố, sở ban ngành làm rõ và có văn bản trả lời đầy đủ cụ thể hơn để tiếp tục thông tin tới cử tri huyện Kiến Thụy.
Đối với những vấn đề cử tri kiến nghị phản ánh thuộc thẩm quyền của các cơ quan cấp trung ương sẽ được ghi chép tổng hợp đầy đủ và xây dựng báo cáo chung của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố gửi đến Quốc hội và các cơ quan trung ương và địa phương xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin khác.